Tại miền Bắc, giá lợn hơi hôm nay giao động trong khoảng từ 90.000 đến 92.000 đồng một kg.
Tại Hà Nội, Bắc Giang, Tuyên Quang, giá lợn hơi được thu mua với mức giá 91.000 đồng một kg.
Còn tại tỉnh Yên Bái, Lào Cai, Thái Nguyên, giá lợn hơi ở mức 90.000 đồng một kg.
Khu vực phía Nam đang được giao dịch trong khoảng 83.000 đến 90.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, Trà Vinh gây chú ý tăng hơn 4.000 đồng một kg, đưa mức giá cao nhất khu vực lên 90.000 đồng một kg.
Mức giá thấp nhất khu vực hiện nay là 83.000 đồng một kg, chỉ còn duy trì tại một vài địa phương như Bình Phước, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Tây Ninh, Vũng Tàu.
Tại miền Trung Tây Nguyên được thương lái thu mua ở khoảng 81 đến 90.000 đồng một kg.
Hầu hết các tỉnh thành trong khu vực đều giao dịch dưới 85.000 đồng một kg.